Nhân dịp Đại hội đồng IPA lần thứ 41, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ tịch ipa 41 đã có bài viết nhan đề.
Đại hội đồng IPA lần thứ 41, Ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Sau đây là một số nội dung quan trọng trong bài viết này.
Điểm lại chặng đường phát triển của ipa kể từ năm 1977, Chủ tịch Quốc hội khẳng định.
Sau 43 năm thành lập và phát triển, IPA ngày nay đã thực sự trở thành diễn đàn cởi mở và hiệu quả.
Để nghị viện, nghị sĩ các nước trong khu vực bày tỏ quan điểm.
Trao đổi thẳng thắn về các vấn đề mà các bên cùng quan tâm.
Sự hiểu biết, tôn trọng và tin cậy ngày càng được tăng cường.
Đã góp phần tạo tiền đề vững chắc cho sự hợp tác trong khu vực.
Ipa cũng dành sự quan tâm và chú trọng thúc đẩy hợp tác nhằm tìm kiếm giải pháp.
Cho các vấn đề xã hội, phát triển văn hóa, xây dựng cộng đồng ASEAN, lấy người dân làm trung tâm.
Khuyến khích việc giữ gìn bản sắc văn hóa ASEAN trên cơ sở phát huy.
Những giá trị văn hóa của mỗi dân tộc trong khu vực.
Với vai trò vị thế không ngừng được củng cố, nâng cao trên trường quốc tế.
Ngày càng có nhiều nghị viện mong muốn trở thành quan sát viên của ipa.
Đại hội đồng ipa 41 đã nhận được hồ sơ của nghị viện bốn nước.
Xin trở thành nghị viện quan sát viên của IPA là Naui, Maroc, Pakistan và Georgia.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đại hội đồng ipa 41 diễn ra trong bối cảnh các nước ASEAN đang phải đối.
Với những khó khăn, thách thức gay gắt từ nhiều phía.
Đặc biệt là tác động tiêu cực của đại dịch covid mười chín.
Do đó ipa cần tiếp tục nêu cao tinh thần đoàn kết.
Giữ vững vai trò trung tâm của ASEAN trong giải quyết các vấn đề của khu vực.
Tuân thủ pháp luật quốc tế, thực hiện các biện pháp ngoại giao phong ngừa.
Hợp tác cùng phát triển. Tiếp tục phát huy vai trò, chức năng lập pháp, giám sát.
Quyết định ngân sách và các nguồn lực cần thiết, đồng hành với các chính phủ trong ASEAN.
Đảm nhận vai trò chủ tịch ipa trong bối cảnh đại dịch COVID-19 bùng phát.
Và diễn biến phức tạp, khó lường, nhưng Quốc hội Việt Nam đã kịp thời điều chỉnh kế hoạch.
Chuyển các hoạt động trong khuôn khổ năm Chủ tịch ipa 2020 sang hình thức trực tuyến.
Đây là sự chủ động và linh hoạt của Quốc hội Việt Nam để vừa thực hiện trách nhiệm của Chủ tịch ipa.
Vừa đóng góp cho sự đổi mới phương thức hoạt động của ipa.
Với vai trò Chủ tịch ipa, Quốc hội Việt Nam cam kết làm hết sức mình.
Và cùng với sự ủng hộ đồng lòng của các nghị viện thành viên ipa.
Tổ chức thành công các hoạt động của năm Chủ tịch ipa, Đại hội đồng ipa 41.
Đóng góp thiết thực vào việc nâng tầm quan hệ đối tác ipa asean đi vào chiều sâu.
Tăng cường sự phối hợp hành động giữa kênh lập pháp và kênh hành pháp để giữ vững đả liên kết.
Đẩy mạnh tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN hòa bình, ổn định, an toàn, thịnh vượng và hạnh phúc cho mọi người dân.